Các đại sứ nhân ái 2020 với sứ mệnh của mình cũng đã có những kế hoạch cụ thể hướng về cộng đồng.
Nhất là hoạt động chia sẻ với người dân vùng lũ.
Số tiền quyên góp tại đêm gala hơn 125 triệu đồng ủng hộ người dân vùng lũ miền Trung.
Công đoàn Sở Khoa học Công nghệ tp hcm vừa tổ chức hiến máu tình nguyện.
Và ra mắt cài đặt ứng dụng S4 Life, quản lý hoạt động hiến máu cứu người.
Một lý tưởng sáng tạo đã lọt top 10 cuộc thi giải thưởng đổi mới sáng tạo tp Hcm hai nghìn hai mươi.
Cho phép kêu gọi hiến máu, đồng thời hỗ trợ nhà quản lý theo dõi.
Thống kê quá trình hiến máu và số lượng dự trữ nhằm hỗ trợ công tác điều trị cứu người.
S 4 Life được lên ý tưởng từ cuối năm 2019 và xây dựng trong khoảng 3 tháng.
Với sự góp sức của các thành viên câu lạc bộ sáng tạo trẻ quận đoàn quận 1.
Từ tháng 5 2020, S4 Life được Hội Chữ thập đỏ quận 1 triển khai.
Trong việc kêu gọi, quản lý hiến máu trên địa bàn quận 1.
Tính đến nay, đã có hơn 4.400 lượt tải ứng dụng.
Trong đó 76,4% người dùng tập trung tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Tiền Giang.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 12.500 cơ sở sản xuất, hơn 129.000 lao động.
Trong đó công nghiệp hỗ trợ chiếm hơn 58.800 lao động.
Ngành công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn đã có bước phát triển.
Nhưng chủ yếu sản xuất các sản phẩm cơ khí gia dụng, sửa chữa thay thế các thiết bị.
Trong dây chuyền đồng bộ nhập khẩu.
Tỷ lệ doanh nghiệp có trình độ tiên tiến tăng, số doanh nghiệp trình độ lạc hậu giảm.
Nhưng chưa có nhiều doanh nghiệp quy mô lớn làm vai trò hạt nhân thúc đẩy phát triển.
Đây là những vấn đề đang được Đảng bộ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh hết sức quan tâm.
Với đội ngũ kỹ sư nhiều kinh nghiệm, công nhân lành nghề và những thiết bị máy móc hiện đại.
Điều khiển bằng chương trình số, sản phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạng cơ khí Duy Khanh.
Ở quận Tân Phú, tp Hcm đã tham gia được vào chuỗi cung ứng các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Hiện công ty đang xây dựng thêm nhà máy tại khu công nghệ cao tp hcm.
Với vốn đầu tư hơn 150 tỷ đồng.
Nhà máy đầu tư dây chuyền sản xuất hiện đại.
Để tăng chất lượng, sản lượng, đáp ứng yêu cầu của các doanh nghiệp FDI trong nước và hướng đến xuất khẩu.
Khi mà vào cái khu công nghệ cao thì chúng tôi mong muốn mình sẽ phát triển hơn nữa, mở rộng hơn nữa.
Tăng cái sản lượng về các cái sản phẩm khuôn mẫu kỹ thuật cao.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi còn phát triển cái dòng sản phẩm mới.
Đó là dòng sản phẩm mà từ bột kim loại thiêu kết.
Thì cái dòng sản phẩm này nó là cái lần đầu tiên có mặt ở trên Việt Nam mình.
Tập đoàn TTI có nhà máy sản xuất đặt tại khu công nghiệp Việt Nam Singapore, tỉnh Bình Dương.
Chuyên sản xuất, gia công và lắp ráp thiết bị điện, phụ kiện sử dụng điện, dụng cụ cầm tay sử dụng điện.
Thiết bị điện sử dụng ngoài trời, thiết bị sử dụng cho sàn nhà, thiết bị chiếu sáng, dụng cụ đo lường.
Sản phẩm của TTI chủ yếu xuất khẩu sang Hoa Kỳ và một số nước châu Âu.
Năm 2019, doanh thu toàn cầu của TTI đạt gần 7,7 tỷ đô la Mỹ.
Để mở rộng sản xuất, TTI đầu tư nhà máy sản xuất mới tại khu công nghệ cao tp hcm.
Với diện tích hơn 13 hectare, tổng vốn dự tính lên đến 650 triệu đô la Mỹ.
Mục tiêu của nhà máy là sản xuất phụ kiện, thiết bị điện cầm tay thông minh dùng trong ngành công nghiệp và dân dụng.
Cùng với đó, thành lập trung tâm nghiên cứu và phát triển trong lĩnh vực điện tử.
Vì vậy, TTI rất muốn tìm kiếm các nhà cung.
Ứng nội địa để cung cấp các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ trong thời gian tới.
Hiện nay, chúng tôi có nhà máy tại Bình Dương sản xuất dụng cụ điện, phụ kiện, dụng cụ cầm tay, thiết bị điện dùng ngoài trời và tự chăm sóc sàn xe.
Có khoảng 38% nhà cung ứng nội địa tham gia vào chuỗi giá trị sản phẩm của TTI Việt Nam.
Theo kế hoạch, tháng 10 năm nay, TTI sẽ triển khai dự án xây dựng một nhà máy và một trung tâm nghiên cứu tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Hy vọng trong 2 năm tới.
Sẽ thu hút khoảng 180 đến 200 doanh nghiệp Việt Nam trở thành nhà cung ứng cho TTI.
Nâng tỷ lệ nội địa hóa các sản phẩm của TTI tại Việt Nam lên 60% trong năm 2020 và đạt 80% vào năm 2021.
Hiện các nhà cung ứng nội địa cung cấp khoảng 38% trong chuỗi cung ứng các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ cho TTI.
Dự kiến cuối năm nay, TTI sẽ tìm kiếm các doanh nghiệp trong nước để cung cấp các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Chiếm 60% và phấn đấu đến năm 2020.
Chiếm khoảng 80% trong chuỗi cung ứng các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ cho TTI.
Cái năng lực của các cái doanh nghiệp hỗ trợ thì đóng cái vai trò quan trọng, cực kỳ quan trọng.
Trong cái việc là chúng ta tham gia thành công vào cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Sau cái biến cố là dịch Covid-19.
Thì các cái chuỗi giá trị.
Toàn cầu nó cơ cấu lại thì chúng ta có rất nhiều cơ hội, nhưng tận dụng được cơ hội đó hay không?
Là đòi hỏi ở cái sự chủ động của các doanh nghiệp trong nước của chúng ta.
Cái sự hỗ trợ của nhà nước, của các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Và các cái đơn vị chuyên môn như là ban quản lý khu công nghệ cao.
Rất là cần thiết và chúng ta phải chủ động hơn, nhanh hơn để có thể nắm bắt được cái thời cơ.
Chương trình Made by Việt Nam hợp tác cùng với các chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ của thành phố Hồ Chí Minh.
Do Trung tâm Phát triển Công nghiệp Hỗ trợ tp hcm triển khai.
Nhằm kết nối được doanh nghiệp sản xuất, sản xuất công nghiệp công nghiệp hỗ trợ của thành phố.
Với các đối tác, nâng giá trị sản xuất của doanh nghiệp.
Made by Việt Nam, có nghĩa là do người Việt Nam thiết kế và làm thương hiệu.
Và cũng để khẳng định cái.
Khả năng công nghệ về các máy móc hay các công nghệ về chế biến chế tạo của Việt Nam.
Và cũng để đáp ứng cho cái thời kỳ dịch khi mà các đối tác nước ngoài không thể vào được Việt Nam.
Và Việt Nam đã đáp ứng được cho cái thị trường trong nước và đồng thời cũng đó là tạo một cái nguồn ra.
Cho các doanh nghiệp cơ khí điện trong Hội Cơ khí điện Thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù đơn đặt hàng tăng, song theo các doanh nghiệp.
Điều họ lo lắng hiện nay là thực trạng thiếu nguyên phụ liệu đầu vào sản xuất công nghiệp hỗ trợ.
Bởi lẽ để sản xuất thiết bị, phụ tùng, linh kiện, công nghiệp hỗ trợ.
Các doanh nghiệp cũng phải cần có nguyên liệu sắt thép, gang chuyên dùng, nhất là ngành cơ khí khuôn mẫu.
Dù hiện các doanh nghiệp trong nước đã cung ứng được lượng thép khá lớn ra thị trường.
Nhưng còn một số chủng loại vẫn phải nhập khẩu, nhất là các loại chuyên dùng.
Vì thế, nhiều doanh nghiệp hỗ trợ đã sắp xếp lại hệ thống máy móc, dây chuyền sản xuất.
Đồng thời tìm kiếm các nguồn cung phù hợp để tận dụng cơ hội mà thị trường đang có.
Công nghệ đóng một cái vai trò rất là quan trọng.
Bởi vì trong cái hoạt động sản xuất của doanh nghiệp nó nằm ở máy móc thiết bị và công nghệ bên cạnh cái nguồn nhân lực của doanh nghiệp.
Nghị quyết 16 của thành phố tập trung là chương trình kích cầu về đầu tư.
Tập trung hỗ trợ những doanh nghiệp trong cái hoạt động mà họ có những đơn hàng mới, họ cần tăng cái quy mô đáp ứng.
Thì họ sẽ đầu tư máy móc thiết bị mới và những doanh nghiệp trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn đáp ứng được những cái yêu cầu này.
Nếu như họ sản xuất những cái sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Sở Công Thương là cơ quan đầu mối được thành phố giao nhiệm vụ để mà triển khai những cái chính sách kích cầu về đầu tư theo nghị quyết 16 này.
Năng lực cung ứng của doanh nghiệp nó thể hiện ở cái việc doanh nghiệp đảm bảo được chất lượng.
Doanh nghiệp đảm bảo được những yếu tố về kỹ thuật như thời gian giao hàng.
Những vấn đề về mạnh dạn trong cái việc đầu tư đổi mới.
Cũng như là duy trì những cải tiến.
Cái việc này doanh nghiệp hoàn toàn có thể hợp tác với Trung tâm Phát triển Công nghiệp Hỗ trợ chúng tôi.
Để chúng tôi phái cử những chuyên gia về năng suất và chất lượng đến để hợp tác tại nhà máy từng doanh nghiệp.
Trong vòng 3 đến 6 tháng để làm sao mà doanh nghiệp có những cái thực hành tốt và theo những cái quy tắc của chuỗi cung ứng toàn cầu.
Về nguồn vốn hỗ trợ doanh nghiệp là vấn đề được nhiều doanh nghiệp đặc biệt quan tâm.
Hiện nay, một số doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ rất muốn mở rộng sản xuất.
Đầu tư các dây chuyền hiện đại, nhưng hầu hết gặp khó khăn vì vốn.
Vietinbank đưa ra cái giải pháp bao thanh toán.
Khi mà các doanh nghiệp sản xuất hàng hóa cung ứng cho TTI thì Vietinbank sẽ là người hỗ trợ vốn.
Để cho các doanh nghiệp thực hiện các hợp đồng đó.
Với cái sự đảm bảo là sau khi các cái hợp đồng hoàn thành, sản phẩm giao cho TTI thì TTI thanh toán cho Vietinbank.
Ban quản lý khu công nghệ cao cũng đã rất là nỗ lực để mà có cái sự.
Đồng hành thêm của hai cái đơn vị như là Vietinbank và Agribank, họ có cái chiến lược để mà đầu tư cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Về tài chính cho các doanh nghiệp Việt Nam để làm sao khi họ mở rộng đầu tư và tham gia vào chuỗi cung ứng như vậy.
Thì họ có một cái sự trợ lực từ phía tài chính.
Bởi vì đó là cái nguồn vốn rất quan trọng để họ có thể mở rộng đầu tư và đón nhận những cơ hội mới.
Để tiếp tục hỗ trợ các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ, Sở Công Thương tp Hcm đang xây dựng chương trình kích cầu đầu tư của thành phố.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
2021-2025. Doanh nghiệp chúng tôi cũng đi tìm cái sự hỗ trợ và một điều rất là may mắn là như ở thành phố Hồ Chí Minh mình đã có cái chính sách, đó là chính sách kích cầu.
Đây mới là cái cơ hội để mình phát triển.
Nếu như không có chương trình kích cầu của thành phố thì chúng tôi sẽ không thể, chắc chắn là không thể đầu tư nhà máy mới được.
Chúng tôi cũng đã thấy những hiện thực như vậy, như là những công ty mà qua quá trình mà tương tác và tiếp cận.
Và cũng như là hợp tác với thành phố, với trung tâm phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Để hưởng những chính sách của thành phố về kích cầu như là Vinavit.
Hiện nay họ đã bắt đầu cung ứng được cho Samsung mười mấy cái đơn hàng, mười mấy cái line hàng rồi.
Hoặc là công ty Tiến Thịnh họ đã cũng qua 2 năm cải tiến.
Họ duy trì cải tiến và chịu khó học hỏi và chịu khó cải đổi mới thì họ cũng đã cung ứng được cho trong cái chuỗi của Samsung.
Hay là Hiệp Phước Thành cũng có những cơ hội mới với những cái tên tuổi lớn.
Như là Nam Sơn thì họ cũng đã cung ứng những cái phần giải pháp cho VinFast hay là những cái tập đoàn lớn đã bắt đầu chuyển đầu tư vào Việt Nam.
Chúng tôi sẽ tổ chức chung những cái chương trình huấn luyện cho các cái công ty theo cái xu hướng thực hành.
Có nghĩa là chúng tôi sẽ làm ra ví dụ như là lập kế hoạch kinh doanh chẳng hạn.
Thì chúng tôi không chỉ là nêu là kiến thức lập kế hoạch kinh doanh là gì, phân loại khách hàng ra sao.
Mà là cái cách cụ thể để làm những việc đó và form mẫu như thế nào.
Để đưa vào, ví dụ đơn giản như anh không có phần mềm gì cũng được.
Anh chưa có xài CRM bằng máy tính gì cũng được.
Thì anh chỉ cần đưa vào một bảng Excel là nó phải chạy được.
Tức là doanh nghiệp cần phải được cung cấp về mặt kiến thức hiểu biết.
Thứ nhì là phải có công cụ để cho họ xài.
Đó là điểm thứ nhất mà hợp tác với CSID.
Điểm thứ nhì là cầm tay chỉ việc.
Có nghĩa là làm trực tiếp tại các công ty.
Ví dụ như là lập mô hình tài chính thì phải lập ra cái mô hình như thế nào.
Kết hợp giữa cái phễu bán hàng với lại mô hình tài chính thì bằng cách nào?
Hoặc là thiết lập các cái chương trình cải tiến tại.

Đây là tiền đề quan trọng cho các doanh nghiệp hỗ trợ trên địa bàn thành phố.
Đổi mới công nghệ, thiết bị để sản xuất sản phẩm đạt yêu cầu cung ứng cho các tập đoàn đa quốc gia.
Góp phần đưa sản phẩm công nghiệp hỗ trợ của thành phố tham gia sâu vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có những trường học có số học sinh lên đến 2 đến 4 em.
Việc thu học phí bằng tiền mặt theo cách thủ công.
Khiến cho phụ huynh phải xếp hàng bất chấp mưa nắng hay đợi chờ trong thời gian dài.
Bên cạnh đó, việc bảo đảm minh bạch, rõ ràng từng khoản thu là không dễ dàng.
Đóng tiền học mà viết tay vậy nè. Thành phố mình á làm được cái khu thu trực tuyến.
Thì tốt cho phụ huynh và nhà trường và phụ huynh.
Với lại cô hiệu trưởng cũng dễ kiểm soát được.
Trước tình hình này, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đã giao các phòng giáo dục và đào tạo quận huyện.
Triển khai thu học phí không dùng tiền mặt ngay từ đầu năm học mới.
Điều này khiến các trường ở nhiều quận huyện vùng ven có đông học sinh rất vui mừng.
Nó rất là dễ, tới là khi mà quản lý vậy nó trên cái chương trình hết rồi.
Thì sẽ không rất là minh bạch, nó có như thế là như vậy hết.
Nó đỡ phải khi mà kiểm tra chỉ cần ngó lên chương trình là thấy.
Từ 6 năm trước.
Tp hcm đã thí điểm thực hiện đề án dùng thẻ học đường thông minh.
Phụ huynh đóng tiền qua ngân hàng.
Tuy nhiên mới chỉ có dưới 10% trường triển khai.
Vì chỉ có rất ít ngân hàng tham gia hệ thống thanh toán này.
Để khắc phục bất cập trên, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Đã đấu nối tất cả ngân hàng và các hình thức thanh toán trung gian khác.
Như ví tiện lợi, thông qua cửa hàng tiện lợi, giúp phụ huynh đóng học phí thuận tiện nhất.
Còn rất là nhiều phụ huynh người ta cũng chưa hiểu được cái vấn đề này.
Cho nên đây nếu mà được mà đóng tiền qua tất cả các ngân hàng mà được liên kết qua cái đề án SSC.
Quá là tốt cho nhà trường và đó là một trong những giải pháp tốt nhất cho nhà trường.
Để hạn chế được cái khó khăn cho phụ huynh và cả cho nhà trường nữa.
Hiện tp hcm thực hiện cắt giảm biên chế nhân viên trường học.
Nhiều trường không có kế toán, thủ quỹ chuyên trách mà phải kiêm nhiệm công việc của văn thư và nhân viên.
việc thu học phí trực tuyến không chỉ giảm biên chế nhân viên trường học
Không chỉ giúp khắc phục tình trạng phụ huynh phải xếp hàng, đội mưa nắng, chờ đóng học phí cho con.
Mà còn giúp công khai, minh bạch các khoản thu trường học, tránh khiếu nại phức tạp.
Thu học phí không sử dụng tiền mặt thì cũng là giúp cải cách hệ thủ tục hành chính ở các nhà trường trong công tác thu chi học phí.
Thì cũng giảm tải cho các công việc của kế toán thủ quỹ ở các nhà trường.
Thì dần dần từng bước là phụ huynh sẽ không phải đến trường để đóng học phí nữa.
Tp hcm sẽ triển khai đóng học phí không tiền mặt.
Ở 70% trường học trên toàn thành phố.
Đến năm học sau đạt 100%.
Thay đổi này sẽ giúp phụ huynh, nhà trường tiết kiệm thời gian, minh bạch.
Vì cập nhật cơ sở dữ liệu học phí lên Trung tâm Điều hành Giáo dục Thông minh. Quý vị thân mến, chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
xin được khép lại tại đây. Quý vị có những chia sẻ với chương trình hoặc có những vấn đề cần được phản ánh, hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.